Thành phố Hồ Chí Minh hiện đang là một điểm đến hấp dẫn đối với du khách đến từ Nhật Bản.
Theo thống kê, năm 2017, Việt Nam đã đón hơn 800.000 lượt khách Nhật Bản.
Trong đó thì thành phố Hồ Chí Minh chiếm khoảng 50% lượt khách.
Hầu hết khách du lịch người Nhật đến Việt Nam đều chú trọng các hoạt động tìm hiểu.
Trải nghiệm đời sống văn hóa, lịch sử thông qua việc tham quan các di tích, công trình kiến trúc cổ, bảo tàng, đình chùa.
Để thúc đẩy thị phần khách Nhật đến với thành phố Hồ Chí Minh.
Ngành du lịch thành phố đang nghiên cứu đặc tính thị trường khách Nhật.
Từ đó tạo ra môi trường du lịch chất lượng, phù hợp theo từng nhóm khách du lịch đặc thù.
Để khai thác tốt tiềm năng từ thị trường khách du lịch Nhật Bản.
Thành phố Hồ Chí Minh cũng cần tiếp tục các hoạt động xúc tiến, quảng bá du lịch.
Kể cả qua mạng xã hội, đồng thời nâng cao chất lượng hướng dẫn viên tiếng Nhật, phong phú sản phẩm du lịch.